Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào sáng qua tại quốc lộ 1A, đoạn qua xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã làm 13 người thiệt mạng và 4 người bị thương nặng.
Nạn nhân đều có quan hệ gia đình, dòng tộc với nhau ở thôn Lương Điền, xã Hải Sơn, huyện Hải Lăng.
Trước sự việc đau lòng này, địa phương đã động viên thăm hỏi và tích cực hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Tiếng khóc xé lòng của chị Nguyễn Thị Ất là chị ruột của nạn nhân Nguyễn Thị Gái ở thôn Lương Điền, xã Lương Sơn, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị khi chứng kiến chiếc xe chở em ruột của mình về nhà.
Rất đông người dân và gia đình của các nạn nhân đã đến tiếp nhận thi thể của người thân về nhà mai táng.
Sau khi 13 chiếc xe cứu thương chở thi thể của các nạn nhân từ Quảng Nam về Quảng Trị, với người dân thôn Lương Điền, đây là cảnh tượng đau lòng nhất.
Khi trong thôn cùng lúc có.
Nhiều đám tang của những người đi rước dâu trên một chiếc xe định mệnh. Từ trước đến nay thì chẳng nỗi mất mát nào là lớn hơn mất mát này. Thôn cũng đã tổ chức vận động bà con đến để thăm hỏi, động viên và làm mọi công tác để giúp cho các gia đình chuẩn bị các công tác để lo hậu sự cho các.
Trước sự việc thương tâm này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã hỗ trợ gia đình có người chết 5 triệu đồng một người.
Gia đình có người bị thương ba trăm.
Triệu đồng một người. Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng hỗ trợ mỗi người chết 3 triệu đồng, người bị thương 2 triệu đồng.
Xã Hải Sơn hỗ trợ mỗi người chết 1 triệu đồng.
Tỉnh Quảng Trị và huyện Hải Lăng cũng đã cử 3 đoàn vào tỉnh Quảng Nam để phối hợp xử lý hậu quả vụ tai nạn và thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã đến thăm hỏi động viên các gia đình có nạn nhân xấu số.
Chúng tôi đang chỉ đạo để tích cực hỗ trợ một cách tối đa để cho các cái gia đình.
Bây giờ trong lúc tăng gia bối rối.
Họ có thể là thực hiện tốt cái việc hậu sự chăm sóc cho những người bị thương.
Chúng tôi đang chỉ đạo tập trung các nhân lực các địa phương để rồi hỗ trợ cho các gia đình.
Niềm vui trong ngày lễ thành hôn bỗng chốc trở thành nỗi đau buồn bi thương.
Khi tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của 13 người trong đại gia đình.
Trên hành trình từ làng quê Lương Điền vào rước dâu ở tỉnh Bình Định.
Vụ tai nạn thêm một lần nữa gióng lên hồi chuông về đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Của những người điều khiển phương tiện.